Từ ngày 1 tháng 7 tới đây, 6 luật sẽ có hiệu lực thi hành, gồm Luật phòng chống tham nhũng năm 2013.
Luật Giáo dục Đại học sửa đổi 2018, Luật Công an Nhân dân năm 2018, Luật Cảnh sát biển Việt Nam năm 2018.
Luật đặc xá năm 2018 và Luật cạnh tranh năm 2018. Sau đây là một số tóm lược của chúng tôi về 6 luật này.
Luật phòng chống tham nhũng năm 2018 có 10 chương, 96 điều quy định về phòng ngừa, phát hiện tham nhũng.
Xử lý tham nhũng và hành vi khác vi phạm luật về phòng chống tham nhũng.
Luật quy định cán bộ công chức có nghĩa vụ phải kê khai tài sản thu nhập, nếu có hành vi kê khai không trung thực.
Thì tùy theo tính chất, mức độ vi phạm có thể bị xử lý kỷ luật bằng một trong các hình thức như cảnh cáo, cách chức, buộc thôi việc.
Bên cạnh đó, các đối tượng cũng phải kê khai tài sản thu nhập gồm có sĩ quan công an nhân dân, sĩ quan quân đội nhân dân.
Quân nhân chuyên nghiệp, người ứng cử đại biểu Quốc hội, ứng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Ngày 19 tháng 11 năm 2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Chủ tịch nước ký lệnh số 13 ngày 3 tháng 12 năm 2018 công bố luật. Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Trợ giảng trong trường đại học không bắt buộc có trình độ thạc sĩ.
Đây là một trong những.
Nội dung nổi bật tại Luật Giáo dục Đại học sửa đổi năm 2018.
Theo đó, trình độ tối thiểu của chức danh giảng viên giảng dạy đại học là thạc sĩ, trừ trợ giảng.
Luật này cũng quy định các trường đại học phải công khai chi phí đào tạo, mức thu phí cho lộ trình cả khóa học.
Từng năm học cùng với thông báo tuyển sinh và trên các trang thông tin điện tử của trường.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 gồm 7 chương 46 điều, quy định về nguyên tắc tổ chức hoạt động, vị trí.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Bảo đảm điều kiện hoạt động, chế độ chính sách đối với công an nhân dân, trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Theo Luật Công an Nhân dân năm 2018, Công an Nhân dân được tuyển chọn công dân trong độ tuổi gọi nhập ngũ và phục vụ trong Công an Nhân dân với thời hạn là 24 tháng.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam được Quốc hội thông qua ngày 19 tháng 11 năm 2018.
Quy định vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức và hoạt động của Cảnh sát biển Việt Nam.
Cảnh sát biển là lực lượng thuộc Bộ Quốc phòng.
Và được tổ chức chặt chẽ, cụ thể gồm Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển và các đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, các đơn vị cấp cơ sở.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, Cảnh sát biển Việt Nam sẽ được dừng tàu thuyền để kiểm tra, kiểm soát trong những trường hợp sau.
Vi phạm chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia.
Không chấp hành tín hiệu hiệu lệnh dừng tàu thuyền của cảnh sát biển Việt Nam.
Trong trường hợp quy định tại khoản 2 điều 13 Luật Cảnh sát biển 2018.
Thực hiện hợp tác quốc tế trong hoạt động truy đuổi và trường hợp khác theo quy định của pháp luật.
Luật đặc xá năm 2018 gồm 6 chương 39 điều, quy định về nguyên tắc, thời điểm, trình tự, thủ tục, thẩm quyền, trách nhiệm thực hiện đặc xá.
Điều kiện, quyền và nghĩa vụ của người được đề nghị đặc xá, quyền và nghĩa vụ của người được đặc xá.
So với luật đặc xá năm 2007, luật đặc xá năm 2000.
Mười tám quy định cụ thể người bị kết án phạt tù về 16 tội sau không được đề nghị đặc xá.
Gồm tội phản bội Tổ quốc, tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, tội gián điệp.
Tội xâm phạm an ninh lãnh thổ, tội bạo loạn, tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Tội phá hoại cơ sở vật chất kỹ thuật của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tội phá rối an ninh, tội chống phá cơ sở giam giữ, tội khủng bố, tội phá hoại bình yên, gây chiến tranh xâm lược.
Tội chống loài người, tội phạm chiến tranh, tội tuyển mộ, huấn luyện hoặc sử dụng lính đánh thuê, tội làm lính đánh thuê.
Luật cạnh tranh năm 2018 bao gồm 121 điều, được bố cục thành 10 chương.
Luật đã quy định chính sách khoan hồng đối với doanh nghiệp vi phạm quy định về cạnh tranh.
Luật Cạnh tranh 2018 cũng bổ sung thêm 3 thỏa thuận cạnh tranh, gồm thỏa thuận không giao dịch với các bên không tham gia thỏa thuận.
Thỏa thuận hạn chế thị trường tiêu thụ sản phẩm, nguồn cung cấp hàng hóa, cung ứng dịch vụ của các bên không tham gia thỏa thuận.
Thỏa thuận khác gây tác động hoặc có khả năng gây tác động hạn chế cạnh tranh.
như vậy từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười chín sẽ có mười một thỏa thuận về hạn chế cạnh tranh